Sở Y tế tỉnh Phú Yên đã phát đi công văn cảnh báo mạo danh viên chức ngành y tế.
Để thực hiện dịch vụ phun hóa chất diệt khuẩn phòng chống dịch COVID-19 thu tiền.
Sự việc đã được thanh tra Sở Y tế xác minh và mời doanh nghiệp có liên quan đến làm việc.
Hiện trên địa bàn có một số đối tượng tự xưng là cán bộ y tế dự phòng tỉnh.
Đến cơ quan ngân hàng, trường học đặt vấn đề phun hóa chất phòng dịch covid mười chín.
Và đã thu tiền, gây ảnh hưởng không tốt đến ngành y tế.
Tạo tâm lý chủ quan cho nhân dân trong việc phòng chống dịch bệnh COVID mười chín.
Cũng theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, việc phun hóa chất phòng chống dịch covid mười chín.
Được tiến hành theo chương trình kế hoạch và thông báo trước cho người dân.
Hóa chất phải được kiểm định chất lượng, có nhãn mác, xuất xứ rõ ràng và không thu phí.